Trước tình trạng phân lô bán nền xây dựng trái phép trên đất nông nghiệp, lâm nghiệp diễn ra rất phức tạp.
Ubnd tỉnh Đồng Nai đã thành lập 3 đoàn thanh tra để chấn chỉnh tình hình và làm rõ trách nhiệm, xử lý các cá nhân đơn vị có liên quan.
Ủy ban nhân dân tỉnh đã thành lập 3 đoàn để thanh tra ở 3 địa phương, thành phố Biên Hòa, các huyện Trảng Bom, Vĩnh Cửu.
Dự kiến vào tháng 8 năm 2018 sẽ có kết quả thanh tra. Từ đó các ngành chức năng đưa ra biện pháp để xử lý các vấn đề tồn tại, khắc phục hậu quả, đồng thời sẽ xử lý các cá nhân, đơn vị sai phạm.
Theo lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai, qua thanh tra ở ba địa phương trên sẽ rút ra bài học để chấn chỉnh.
Tuy nhiên, vấn đề quan trọng nhất là xử lý hậu quả như thế nào, vì thực tế nhiều nơi đã phân lô, xây dựng nhà cửa xong, nếu không xử lý khéo sẽ tạo thành các điểm nóng.
Ngoài ra, đối với các huyện còn lại, Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai cũng đã chỉ đạo kiểm tra, xử lý, hạn chế đến mức thấp nhất tình trạng phân lô, bán nền, xây dựng trái phép.